Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày đầu tuần tới, mặc dù hình thế gây mưa do nhiễu động gió đông suy yếu.
Nên mưa tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm xuống diện giải rác.
Số điểm có mưa vừa mưa to chỉ còn xuất hiện ở các tỉnh vùng núi.
Với nền nhiệt ngày đêm giao động từ 18 đến 26 độ.
Về đêm và sáng trời lạnh. Sau đó từ ngày ba tháng 11, khi không khí lạnh suy yếu.
Mưa sẽ giảm hẳn, ban ngày có nắng nhiều hơn, cùng nền nhiệt sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng có mưa rông rải rác.
Có nơi mưa vừa đến mưa to, diện mưa sẽ thu hẹp lại, chỉ còn xảy ra ở khu Tây Bắc.
Với nền nhiệt cao nhất ngày sẽ giao động ở xung quanh ngưỡng 25 hai mươi bảy độ, đêm và sáng trời lạnh.
Sau đó cũng từ ngày mùng 3 khi không khí lạnh suy yếu, mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Trời hứng nắng nhiều hơn cùng nền nhiệt tăng nhẹ.
Tại Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong thời đoạn tuần tới.
Mưa tại đây cũng sẽ có xu hướng giảm dần.
Với tác động đơn thuần của không khí lạnh, 2 ngày tới khu vực có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 19 đến 29 độ, đêm và sáng trời lạnh.
Sau đó từ ngày mùng 3, cũng tương tự như tại Bắc Bộ, thời tiết tạm quay trở lại trạng thái ít mưa.
Ngày nắng, nhiệt độ tăng thêm từ 2 đến 3 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong 2 ngày tới mưa cũng giảm xuống diện giải rác.
Sau chỉ còn mưa lác đác vài nơi.
Phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận, 3 ngày tới phổ biến mưa vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ trưa chiều toàn khu vực sẽ giao động từ 29 đến 32 độ, có nơi lên trên 32 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động dân sinh và sản xuất nông nghiệp của người dân.
Vùng cao Tây Nguyên mưa rông cũng có xu hướng giảm hơn trong những ngày tới.
Nhưng người dân vẫn cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ban ngày số giờ có nắng cũng nhiều hơn, giúp cho nền nhiệt trên khu vực tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 19 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, do đới gió đông từ biển vẫn còn hoạt động.
Nên tại đây vẫn duy trì mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to, đặc biệt là tại khu vực miền Tây Nam Bộ.
Trong mưa rông có thể tiềm mẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Thời gian mưa tập trung nhiều về chiều tối.
Nên ban ngày nhiệt độ tăng lên ở ngưỡng 30 ba mươi ba độ, miền Đông có nơi cao hơn.